Của ông cho biết đã nói với tờ The Independent rằng các thông tin về việc ông Trump ngủ gật 100% là tin giả. Bang New York cấm ghi âm, ghi hình trong phiên xét xử, số ít phóng viên được chụp ảnh trước khi phiên tòa bắt đầu.
Họ được dự khán trong quá trình xét xử nhưng không được quay chụp và sẽ thuật lại những gì đã chứng kiến với công chúng.
Nhiều đảng viên Dân Chủ đã công kích ông Trump trước những thông tin ông ngủ gật trong các phiên tòa.
Dan Pfeiffer, cựu cố vấn cấp cao của Tổng thống Barack Obama.
Chế giễu ông Trump quá già yếu để tỉnh táo trong phiên tòa của chính mình.
Trong phiên tòa hôm 2 tháng 5, một đoạn băng ghi âm được phát về cuộc trao đổi.
Khi cựu luật sư Michael Cohen của ông Trump nói với ông về việc chi tiền cho bà Daniels.
Thẩm phán John Merchan cũng lắng nghe tranh luận về bốn phát ngôn của ông Trump.
Bị cáo buộc vi phạm lệnh cấm phát ngôn liên quan vụ án.
Trong đó có việc ông chỉ trích vụ án và những thành viên Đảng Dân Chủ mà ông nghi đứng sau.
Phát biểu sau phiên xét xử, ông Trump tuyên bố sẽ yêu cầu tòa bãi bỏ lệnh cấm phát ngôn.
Lệnh cấm phát ngôn được áp đặt với mục đích ngăn những cá nhân có quyền lực đưa ra tuyên bố đe dọa bồi thẩm đoàn.
Nhằm tránh việc gây áp lực, thay đổi kết quả phiên tòa.
Tuy nhiên, cũng có nhiều ý kiến chỉ trích lệnh này vi phạm hiến pháp Mỹ về quyền tự do ngôn luận.
Hiện vụ án đang được công chúng Mỹ rất quan tâm.
Vì kết quả xét xử sẽ gây ảnh hưởng lớn tới kết quả cuộc bầu cử tổng thống cuối năm nay tại đất nước này.
Tuy nhiên, ông Merchan chưa ra phán quyết về những quy định trên.
Trước đó, ông Merchan đã phạt ông Trump 10.000 USD vì hành vi khinh thường và vi phạm lệnh cấm phát ngôn trong những lần khác.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 6 đến 8 tuần.
Thẩm phán Merchan buộc ông Trump phải hiện diện nên chính trị gia này hôm 1 tháng 5 đã tranh thủ ngày nghỉ hiếm hoi.
Để vận động tranh cử tại các bang Wisconsin và Michigan.
Trong khi đó, ông Merchan cho phép ông Trump dự lễ tốt nghiệp của con trai Barron vào ngày 17 tháng 5.
Ngoài vụ án chi tiền bịt miệng, ông Trump còn vướng vào ba vụ án hình sự khác.
Trong đó, ông Trump phải đối mặt với một vụ án hình sự cấp bang ở Georgia.
Với cáo buộc ông cố gắng lật ngược kết quả bầu cử năm 2016.
hai mươi.
Hai vụ án liên bang, gồm một vụ liên quan đến nỗ lực lật ngược kết quả bầu cử năm 2016.
Và một vụ liên quan đến cáo buộc giữ tài liệu mật trái phép tại dinh thự Mar-a-Lago của ông sau khi ông rời nhiệm sở tổng thống.
Cả ba vụ này đều chưa ấn định cụ thể ngày xét xử.
Theo khảo sát bầu cử Mỹ mới nhất, 40% cử tri nói sẽ bỏ phiếu cho ứng viên Đảng Dân Chủ Joe Biden.
Trong khi có 39% nói lựa chọn ứng viên Đảng Cộng hòa Donald Trump.
Kết quả cuộc thăm dò.
Trong 2 ngày với 856 cử tri trên toàn nước Mỹ của Reuters vừa kết thúc vào ngày 30 tháng 4.
Cho thấy đương kim Tổng thống Joe Biden chỉ còn dẫn trước một điểm phần trăm so với đối thủ là cựu Tổng thống Donald Trump.
Kết quả này cũng thay đổi so với cuộc thăm dò hồi đầu tháng 4 của Reuters. Khi đó, ông Biden dẫn trước ông Trump tới 4 điểm phần trăm.
Trong khi đó, khoảng 28% cử tri trong cuộc thăm dò mới nhất cho biết chưa chọn ứng viên nào.
Đang nghiêng về các lựa chọn thứ ba hoặc có thể sẽ không bỏ phiếu.
8% người được hỏi sẽ chọn ứng viên độc lập Robert Kennedy Jr., cháu trai của cố Tổng thống John F. Kennedy.
Nếu ông có tên trong lá phiếu cùng với ông Trump và Biden.
Cả hai ứng viên đều đang đối diện với những thách thức đáng kể trước cuộc tái đấu bầu cử Tổng thống Mỹ đầu tiên sau gần 70 năm.
Ông Trump, 77 tuổi, đã dành phần lớn tháng 4 trong phòng xử án ở Manhattan.
Trong phiên tòa hình sự liên quan đến cáo buộc chi tiền bịt miệng diễn viên khiêu dâm.
Một thăm dò trước đó của Reuters cũng cho thấy đa số người Mỹ xem các cáo buộc mà.
Cựu Tổng thống Trump đang phải đối diện là nghiêm trọng.
Ông Trump cũng đang phải đối diện với các cáo buộc cố gắng lật ngược kết quả bầu cử năm 2020.
và xử lý sai các tài liệu sau khi rời ghế tổng thống năm 2021.
Ông Trump đã phủ nhận tất cả các cáo buộc.
Trong khi đó, ông Biden đã 81 tuổi, thế nên không tránh được những lo ngại từ cử tri liên quan đến tuổi tác của ông.
Cùng với đó, đương kim Tổng thống Mỹ đang phải đối diện với chỉ trích mạnh mẽ.
Từ một bộ phận trong Đảng Dân Chủ về sự ủng hộ của ông với cuộc chiến chống Hamas của Israel.
Cũng theo kết quả thăm dò của bầu cử Mỹ này, 41% nam giới chọn ông Trump và 35% chọn ông Biden.
Kết quả ngược lại ở nữ giới, với 35% chọn ông Biden và 33% chọn ông Trump.
Ông Trump là lựa chọn ưa thích của các cử tri không có bằng đại học.
Trong khi ông Biden được ủng hộ nhiều hơn trong số các cử tri có bằng đại học.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã hé lộ tầm nhìn cho nhiệm kỳ thứ hai tại Nhà Trắng.
Từ việc quân đội Mỹ và các trại giam có thể trục xuất hàng loạt người di cư.
Cho đến việc theo dõi thai.

Những tiết lộ nói trên nằm trong cuộc phỏng vấn do tạp chí Time thực hiện.
Tại nhà riêng của ông Trump ở bang Florida ở Mỹ vào đầu tháng 4 và sau đó qua điện thoại.
Cuộc phỏng vấn được công bố vào ngày 30 tháng 4, cung cấp nhiều thông tin chi tiết.
Về các chính sách mà ông Trump thường chỉ nêu một cách chung chung trong các cuộc vận động tranh cử.
Ông Trump trả lời khi được hỏi liệu ông có sẵn sàng treo một phần hiến pháp Mỹ.
Để đối phó với các đối thủ hay không.
Tôi nghĩ rằng trong nhiều trường hợp, đối với đất nước chúng ta.
Kẻ thù bên trong nguy hiểm hơn nhiều so với những kẻ thù bên ngoài là Trung Quốc, Nga và nhiều nước khác.
Về vấn đề nhập cư, ông Trump cho biết ông sẽ không có lựa chọn nào khác.
Ngoài việc tiến hành trục xuất hàng loạt.
Theo ông, Vệ binh quốc gia Mỹ sẽ là lực lượng chủ chốt thực thi việc này.
Nhưng nếu tôi nghĩ mọi thứ đang vượt quá tầm kiểm soát, tôi sẽ sẵn sàng điều động quân đội.
Đây không phải là dân thường, đây là những người cư trú bất hợp pháp ở đất nước chúng tôi.
Đây là một cuộc xâm lược.
Ông Trump đã phản bác khi người phỏng vấn của tạp chí Time đưa ra rằng.
Luật pháp Mỹ ngăn cản việc sử dụng quân đội chống lại dân thường trên đất Mỹ.
Ông Trump cũng nói sẽ không loại trừ bất cứ khả năng nào khi được hỏi về việc thành lập các trại giam người di cư.
Nhưng tin rằng chúng sẽ không cần thiết vì chương trình trục xuất của ông sẽ thành công.
Về vấn đề phá thai, một chủ đề nóng bỏng khác trong mùa bầu cử Mỹ năm nay.
Ông Trump nhắc lại lập trường của mình rằng ông sẽ để vấn đề này cho từng bang của Mỹ quyết định.
Trong việc có truy tố những người vi phạm chính sách hay.
Khi được hỏi liệu các bang có nên theo dõi quá trình mang thai của phụ nữ.
Để xem liệu họ có phá thai bất chấp lệnh cấm hay không, ông Trump trả lời.
Tôi nghĩ các bang có thể làm điều đó.
Ông cũng không cam kết ngăn chặn bất kỳ nỗ lực nào nhằm ban hành lệnh cấm phá thai trên toàn quốc.
Ngoài ra, ông Trump cũng không loại trừ khả năng tình trạng bất ổn xảy ra nếu ông thua cuộc vào tháng.
Những người ủng hộ đã tấn công điện Capitol ở Washington DC.
Trụ sở Quốc hội Mỹ vào ngày 6 tháng 1 năm 2021 nhằm đảo ngược kết quả bầu cử năm 2020.
hai mươi, cuộc đua mà ông Trump thua cuộc.
Trong cuộc phỏng vấn với Time, ông Trump nói.
Tôi nghĩ chúng tôi sẽ có một chiến thắng vang dội và tôi nghĩ sẽ không có bạo lực.
Nhưng khi bị truy hỏi, ông nói thêm rằng, nếu chúng tôi không thắng, bạn biết đấy, chuyện đó còn tùy.